Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Hôm nay thứ Sáu ngày 10 tháng 2 có những nội dung đáng chú ý sau. Phê duyệt đề án tái cơ cấu ngành điện giai đoạn 2016-2020.

Phần tin quốc tế, Tòa phúc thẩm Campuchia y án đối với thủ lĩnh đảng đối lập.
Brazil mất trật tự trị an do cảnh sát đình công.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa phê duyệt đề án tái cơ cấu ngành điện.
Giai đoạn 2016-2020, định hướng đến năm.
Đề án tái cơ cấu ngành điện giai đoạn
Định hướng đến năm 2025 nêu rõ, giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020.
Đối với khâu phát điện sẽ thực hiện cổ phần hóa các công ty phát điện.
Thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Theo phương án đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đề án nhấn mạnh đến mục tiêu nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh của ngành điện.
Gắn với việc tiếp tục thực hiện chuyển đổi hoạt động của ngành điện theo cơ chế thị trường.
Tăng cường tính công khai minh bạch, bình đẳng, cạnh tranh lành mạnh trong điều kiện hội nhập quốc tế.
Xây dựng cơ cấu tổ chức ngành điện để đưa thị trường bán buôn điện cạnh tranh và hoạt động hiệu quả.
Đồng thời phù hợp với định hướng phát triển thị trường bán lẻ điện cạnh tranh.
Nâng cao hiệu quả điều tiết hoạt động điện lực nhằm bảo đảm phát triển hệ thống điện bền vững.
đáp ứng yêu cầu cung cấp điện an toàn, ổn định, hiệu quả.
Đề án cũng yêu cầu áp dụng giá bán điện thực hiện theo cơ chế thị trường.
Có sự quản lý của nhà nước, phù hợp với các cấp độ phát triển của thị trường điện lực.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk, đến năm 2020.
Toàn tỉnh có 3 dự án tập trung phát triển bền vững ngành hàng cà phê với tổng vốn hơn 12.700 tỷ đồng.
Trong đó, hơn 6.700 tỷ đồng từ dự án phát triển thủy lợi trong vùng cà phê bền vững.
Hơn 270 tỷ đồng từ dự án chuyển đổi nông nghiệp bền vững.
Và hơn 5.695 tỷ đồng từ đề án phát triển cà phê bền vững.
Triển khai cái dự án gọi là dự án chuyển đổi nông nghiệp bền vững, viết tắt là VNSAT, gọi là VNSat. Thì đây là một cái dự án mà được nhà nước vay vốn của Ngân hàng Thế giới và giao cho Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông nghiệp triển khai. Tại Đắk Lắk chúng tôi thì đang triển khai trên 7 huyện thị, trong đó là sử dụng cái nguồn vốn của dự án VNSat này.
Chủ yếu đầu tập trung cho cái sản xuất cà phê bền vững.
Trong đó có việc tái canh và tập huấn cho nông dân.
Là tỉnh có diện tích trồng cà phê lớn nhất.
Hơn nữa cây cà phê lại mang về doanh thu chính cho người dân Đắk Lắk.
Do đó cần phải phát triển cà phê theo hướng bền vững.
Có sự liên kết chặt chẽ giữa sản xuất, chế biến, kinh doanh.
Giữa các địa phương, đơn vị doanh nghiệp.
Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết sẽ tạo mọi điều kiện khuyến khích hộ kinh doanh cá thể.
Đủ điều kiện lên doanh nghiệp, hướng đến mục tiêu đạt 50.000 doanh nghiệp trong năm 2025.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có gần 250.000 hộ kinh doanh cá thể.
Nhưng chỉ đóng góp khoảng 2% trong cơ cấu thu ngân sách.
Trong khi đó, có những hộ kinh doanh cá thể có quy mô hoạt động.
Và doanh thu lớn hơn nhiều doanh nghiệp.
Do đó, cần nâng cao tỷ lệ các hộ kinh doanh cá thể đủ điều kiện lên doanh nghiệp.
Nhằm tạo điều kiện tiếp sức cho các hộ kinh doanh này phát triển quy mô hoạt động.
Việc làm này không chỉ chạy theo số lượng 50.000 doanh nghiệp.
Mà quan trọng là khuyến khích các tổ chức, cá nhân hoạt động kinh doanh.
Phát triển quy mô và thế mạnh, góp phần vào việc phát triển kinh tế thành phố.
Để làm được điều này, thành phố sẽ có các chương trình hỗ trợ miễn phí phần mềm quản lý kế toán.
Hướng dẫn thủ tục đăng ký lao động, bảo hiểm xã hội cho các hộ kinh doanh.
Ngoài ra, thành phố cũng đề nghị cơ quan thuế thay đổi mô hình thuế khoán.
Đối với hộ cá thể, tránh thất thoát, cải cách công tác kiểm tra của ngành thuế.
Tạo mọi điều kiện cho doanh nghiệp làm ăn và phát triển.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết đã có điều chỉnh giảm giá vé tàu khách.
Tuyến đường sắt Thống Nhất và tàu khu đoạn sau Tết 2017 có tuyến vé giảm tới 50.
Cụ thể, kể từ ngày 19 tháng 2 năm 2017 trở đi, trừ các dịp.
Lễ hè trong năm, khi hành khách mua vé sớm trước 20 ngày trở lên.
Đối với các đoàn tàu khách thống nhất se 3/4, se 7/8, se 21/22.
Sẽ được giảm giá từ 20 đến 50 giá vé.
Từ ngày 19 tháng 2 năm 2017 đến ngày 27 tháng 12 năm 2017.
Trừ các dịp lễ hè trong năm, đoàn khách đi trong cung chặng có ga đi.
Gồm các ga từ Sài Gòn đến Diêu Trì, có ga đến gồm các ga từ Đông Hà đến Hà Nội.
và ngược lại sẽ được giảm 40.
Đồng thời giảm thêm 10% giá vé khi xuất vé trước ngày đi tàu từ 30 ngày trở lên.
Ngoài ra, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam thông báo.
Từ ngày 9 tháng 2 đến ngày 18 tháng 2 năm 2000.
Giá vé tàu giảm từ 10 đến 20% trên các đoàn tàu khách se 2, se 4, se 6, se 8, se 22 và tn 2.
Trong khi đó, hành khách đi trên các đoàn tàu khách SE1, SE3, SE5, SE7, SE21 và TN1.
Được giảm 20% giá vé.
Hành khách có nhu cầu đặt mua vé, tìm hiểu thông tin chi tiết về giờ tàu, giá vé.
Truy cập vào địa chỉ website www.dsvn.vn hoặc liên hệ tại các nhà ga, các điểm bán vé.
Những năm gần đây, tỉnh Phú Yên đặc biệt chú trọng đến phát triển rừng phủ xanh đất trống đồi núi trọc.
Để đạt mục tiêu trồng 6.100 ha rừng trong năm 2017, nâng độ che phủ lên 40% diện tích tự nhiên.
Ngay từ những ngày đầu.
Năm Đinh Dậu, tỉnh đã chú trọng công tác tuyên truyền, gửi thông điệp đến cộng đồng xã hội.
Đặc biệt là thế hệ trẻ tích cực bảo vệ phát triển rừng, bảo vệ môi trường sinh thái.
Thông qua phong trào Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Qua phong trào Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ hàng năm, tỉnh Phú Yên kêu gọi các tổ chức và nhân dân.
Tự nâng cao ý thức bảo vệ và phát triển rừng.
Mỗi cá nhân trồng ít nhất một cây xanh ở những nơi có thể.
Góp phần xây dựng môi trường sống ngày càng xanh, sạch đẹp và chống biến đổi khí hậu.
Ngoài ra, cứ sau dịp Tết Nguyên đán, tỉnh cũng đã phát động phong trào này ở tất cả các bậc học.
Kể cả mầm non, nhằm giáo dục ý thức, tầm quan trọng của việc trồng cây xanh trong các lứa tuổi học sinh.
Qua các em, thông điệp gìn giữ lá phổi xanh cũng sẽ được gửi đến phụ huynh, các gia đình và cộng đồng xã hội.
Em thì từng tham gia hưởng ứng rất nhiều Tết trồng cây về những các năm trước.
Riêng năm nay thì rất là đặc biệt khi mà Tết trồng cây được Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên tổ chức tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Linh.
Thì đến với ngôi trường mới này, các cây xanh sẽ được trồng từ rất là nhỏ và cho em sẽ tham gia bảo vệ và chăm sóc để các cây lớn hơi lên.
Cảnh quan môi trường sẽ được tốt hơn và để trường xanh sạch đẹp hơn.
Được tham gia Tết trồng cây theo lời dạy của Bác Hồ do các cấp lãnh đạo từ trung ương đến địa phương phát động.
Các em học sinh hiểu rõ hơn về giá trị của cây xanh và tình yêu thiên nhiên.
Trong thời kỳ biến đổi khí hậu toàn cầu và coi đó là trách nhiệm của tuổi trẻ trong cuộc sống cộng đồng.
Đối với em thì trách nhiệm của trồng cây đó là rất là quan trọng, vì trồng cây giúp chúng ta tạo một cảnh quan môi trường thiên nhiên.
Góp phần bảo vệ rừng, làm giảm các ô nhiễm.
Và sâu rộng hơn thì em là Tết trồng cây nên phổ biến ở tất cả các trường trung học phổ thông, trung học cơ sở và cả tiểu học.
Phú Yên có gần 30 hectare rừng trồng và hơn 8,4 triệu cây phân tán.
Chủ yếu là các loài cây có giá trị.
Kinh tế cao, độ che phủ lớn. Việc phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ hàng năm.
Tại các cơ quan đơn vị, khu dân cư được tỉnh Phú Yên xác định là vô cùng quan trọng trong chiến lược bảo vệ và nâng cao độ che phủ rừng.
Tết trồng cây trong trường học là một trong những nội dung chính của phong trào xây dựng trường học thân thiện, học sinh tích cực.
Đặc biệt là thế hệ trẻ là một cái lực lượng rất quan trọng.
Cần phải có một cái nhận thức đúng và một cái hành động.
Để tham gia vào cái việc bảo vệ môi trường.
Chính vì vậy mà năm nay cái Tết trồng cây của tỉnh Phú Yên tổ chức đã chọn cái địa điểm.
Là ở tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Linh của huyện Đông Hòa.
Khi mà khí hậu đang có những cái biến đổi hết sức phức tạp.
Thì cái việc nâng cao cái ý thức bảo vệ môi trường, bảo vệ xã hội.
Và cũng chính là bảo vệ cái cuộc sống của mình ở trong nhân dân là một điều hết sức cần thiết.
Ngoài phong trào Tết trồng cây.
Công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức trong bảo vệ và phát triển rừng.
Cũng được tỉnh Phú Yên xem là việc làm thường xuyên.
Gắn với phong trào thi đua, trách nhiệm của các cấp, các ngành và từng cá nhân.
Nhằm phát triển nhanh diện tích rừng trồng, cây phân tán.
làm đẹp cảnh quan, giảm thiểu biến đổi khí hậu và bảo vệ môi trường bền vững.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Thừa Thiên Huế, nông.
Dân trồng lúa gặp khó khăn ngay từ đầu vụ mùa.
Lào Cai chào đón năm du lịch quốc gia bằng nhiều hoạt động văn hóa đậm đà bản sắc.
Thưa quý vị và các bạn, do ảnh hưởng từ các đợt mưa rét kéo dài thời gian qua.
Nhiều diện tích lúa gieo trồng vụ đông xuân của bà con nông dân trên địa bàn huyện Phú Lộc.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Vào thời điểm này, các vùng thấp trũng và ven đầm phá.
Nhiều diện tích lúa mới được gieo xạ.
Bị hư hại nặng nề do ngập úng kéo dài.
Các hệ thống kênh mương thủy lợi cũng xuống cấp không phát huy được tác dụng.
Cánh đồng lúa vụ đông xuân hơn 40 hectare của hợp tác xã nông nghiệp An Lộc.
Xã Lộc Tiến, huyện Phú Lộc, sau các đợt mưa rét kéo dài vừa qua.
Hầu hết các diện tích lúa nơi đây phải gieo xạ lại từ 2 đến 3 lần.
Mặc dù vậy, mưa lớn trong những ngày qua đã làm mực nước dâng cao.
Nhấn chìm hầu hết ruộng đồng nơi đây.
Gây ảnh hưởng nặng nề cho bà con nông dân ngay từ đầu vụ lúa đông xuân năm nay. Diện tích của tôi là coi như cái hết là 3,5 triệu, mà hiện nay là coi như là hư rồi. Thì tôi về là chuẩn bị là đi kiếm giống để mua giống là kiếm giống chứ đây.
Do các hệ thống đề bao, thủy lợi xuống cấp cộng với mưa lớn kéo dài.
Nên đã làm ngập úng khoảng 800 hectare diện tích vụ lúa đông xuân.
Tại các địa bàn thấp trũng trên địa bàn huyện Phú Lộc.
Trong đó có 380 ha bị thiệt hại trên 70%.
Đến thời điểm hiện nay, công tác tiêu úng từ các đợt mưa lớn gây ra.
Đang được các ngành chức năng huyện Phú Lộc và chính quyền địa phương các xã tập trung triển khai tích cực.
Mặc dù vậy, ước tính có khoảng 100 hectare diện tích.
Lúa vụ đông xuân có thể bị mất trắng.
Tập trung chủ yếu ở các vùng thấp trũng và ven đầm phá huyện Phú Lộc.
Trong thời gian vừa qua thì phòng cũng tham mưu cho huyện.
Chỉ đạo các hợp tác xã là số diện tích mà bị thiệt hại trên 70% thì tổ chức gieo lại.
Còn cái diện tích mà bị thiệt hại từ 30 50% thì cũng xem xét chờ nước rút.
Sau đó là tiếp tục chăm sóc tỉa dặm chứ không nhất thiết phải gieo lại.
Thì đến hiện nay là trên cái diện tích.
Mà bị thiệt hại trên 70% đó thì đã gieo lại là khoảng 90 héc ta.
Còn lại là cái số diện tích còn lại khoảng trên 100 hecta nữa.
Thì là tiếp tục để gieo lại.
Nhưng mà phải bảo đảm kịp vụ, nếu cái diện tích nào mà bị ngập hẳn.
Và hệ thống thủy lợi mà yếu quá.
Thì có thể là không nhất thiết phải gieo lại nữa.
Mà để chuyển qua cái vụ hè thu sớm để bảo đảm một vụ ăn chắc.
Ngoài diện tích lúa ngập úng kéo dài không thể cứu vãn được.
Vào thời điểm này, bà con nông dân trên địa bàn huyện Phú Lộc.
Đang khẩn trương gieo xạ lại và tiếp tục chăm bón cho vụ lúa đông xuân.
Nhằm chạy đua với khung lịch thời vụ để đảm bảo tốt cho công tác sản xuất nông nghiệp ở địa phương.
Hai tàu cá của ông Nguyễn Công Chiến, trú tại thị trấn Cửa Việt.
Và Nguyễn Đức Chiến, trú tại xã Do Việt.
Cùng thuộc huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị vào bờ để sửa chữa.
Sau khi hai tàu này xảy ra va chạm khi đang đánh bắt cá trên vùng biển gần đảo Cồn Cỏ.
Theo các thành viên của hai tàu cá.
Vào khoảng 19 giờ tối ngày tám tháng.
Hai tàu cá nói trên cùng một số tàu cá địa phương.
Phát hiện một khu vực gần đảo Cồn Cỏ, tỉnh Quảng Trị.
Có nhiều cá cơm nên cùng đến đánh bắt.
Tuy nhiên, khi đang đánh bắt do trời tối.
Nên bất ngờ tàu cá của ông Nguyễn Công Chiến.
Và tàu của ông Nguyễn Đức Chiến bị vướng giàn đèn.
Sau đó va vào nhau rất mạnh.
Cú va khiến cả hai tàu đều hư hỏng nặng.
Tuy nhiên, rất may các thành viên trên hai tàu cá đều an toàn.
Còn tại đồng bằng sông Cửu Long.
Từ trước Tết Nguyên đán đến nay.
Thời tiết thay đổi bất thường đã ảnh hưởng không nhỏ.
Đến việc chăn nuôi gia súc gia cầm của người dân.
Tại tỉnh Bạc Liêu, Hậu Giang.
Dịch cúm H5N1 đã xuất hiện trên đàn gà hàng ngàn con của các hộ dân.
Trước diễn biến này, bên cạnh việc khẩn trương tiêu hủy đàn gà bị nhiễm bệnh.
Các ban ngành hữu quan ở các địa phương này.
Còn tập trung triển khai nhiều biện pháp để tiêu diệt.
ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh sang các hộ chăn nuôi khác.
Và khuyến cáo bà con nông dân không nên chủ quan, lơ là trong phòng chống dịch.
Khi hộ chăn nuôi có gia súc gia cầm bị nhiễm bệnh chết.
Không nên vứt xác chết xuống kênh, rạch.
Mà cần báo ngay cho lực lượng thú y địa phương để kịp thời kiểm tra.
Phát hiện dịch bệnh và có hướng xử lý theo quy định của nhà nước.
Bệnh viện Quân y 175 Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Vừa thực hiện nghiệm thu bàn giao hệ thống y tế từ xa.
Cho bệnh viện Preket Mealea, bệnh viện 179 Quân đội Hoàng gia Campuchia.
Hệ thống telemedicine có chức năng truyền các hình ảnh, âm thanh, dữ liệu hội chẩn.
Trao đổi trực tuyến nhanh chóng, kịp thời để các bác sĩ đưa ra chẩn đoán.
Cấp cứu, phẫu thuật, điều trị hiệu quả nhất, bảo đảm an toàn cho bệnh nhân.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Đại tướng Ly Sovan, Giám đốc Bệnh viện Quân y Black Miali.
Khẳng định hệ thống telemedicine do Bộ Quốc phòng Việt Nam viện trợ có ý nghĩa lớn.
Góp phần tăng cường quan hệ đoàn kết hữu nghị giữa hai nước Việt Nam và Campuchia nói chung.
Giữa quân đội và bệnh viện của hai nước nói riêng, đồng thời sẽ mang lại hiệu quả thiết thực.
Trong phối hợp cấp cứu điều trị bệnh nhân.
Bệnh viện Preket Mialy và Bệnh viện Quân y 175 là hai đơn vị kết nghĩa từ năm.
2007. Bộ Tài chính vừa tạm cấp lần thứ hai 1.680 tỷ đồng tiền bồi thường sự cố Formosa.
Cho bốn địa phương bị ảnh hưởng.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, Bộ Tài chính vừa tạm cấp lần 2 1.680 tỷ đồng.
Cho bốn địa phương từ khoản tiền công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh.
Bồi thường thiệt hại cho người dân bị ảnh hưởng sự cố môi trường biển.
Cụ thể, Bộ Tài chính tạm cấp lần 2 cho 4 tỉnh là Hà Tĩnh 560 tỷ đồng, tỉnh Quảng Bình 760 tỷ đồng.
Tỉnh Quảng Trị 160 tỷ đồng và Thừa Thiên Huế 200 tỷ đồng.
Trước đó, trong quý 3 năm 2016, Bộ Tài chính đã tạm ứng 3.000 tỷ đồng bồi thường cho ngư dân 4 tỉnh trên.
Trong đó, tạm cấp lần 1 cho tỉnh Quảng Bình là 1.100 tỷ đồng, tỉnh Hà Tĩnh là 1.000 tỷ đồng.
Tỉnh Quảng Trị là 500 tỷ đồng và Thừa Thiên Huế là 400 tỷ đồng.
Như vậy, tính đến nay, Bộ Tài chính đã cấp 4.680 tỷ đồng bồi thường cho ngư dân các tỉnh miền Trung.
Theo phản ánh của người dân các thôn Bến Đền, xã Bạch Sa và thôn 68.
Xã Yên Lâm, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang. Thời gian vừa qua có hiện tượng các nhà máy.
Trong cụm công nghiệp Nam Quang, thị trấn Vĩnh Tuy, huyện Bắc Quang xả thải trực tiếp ra sông Lô.
Đoạn tiếp giáp giữa hai tỉnh Hà Giang và Tuyên Quang, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân nơi đây.
Đây là khu vực đặt đường ống xả thải của nhà máy sản xuất tinh bột sắn của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Hùng Hà thuộc cụm công nghiệp Nam Quang, thị trấn Vĩnh Tuy, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Những đường ống xả thải này được nối từ nhà máy và được trôn ngầm xuống lòng sông.
Để xả nước thải trực tiếp ra sông và tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Nó xả, bắt đầu nó xả trực tiếp thì từ 21 giờ hàng ngày cho đến độ 4 giờ sáng ngày hôm sau.
Khu vực sông này thì nó là nửa sông này rất chi là nhiều bọt.
Bọt thì nó đỏ.
Vàng, đủ các loại màu.
Hôi thì nó hôi lắm.
Nhà máy sắn này nó xả ra thì nó hôi hầu như là tất cả mọi giờ đều hôi.
Mọi người đi qua đây là nếu không có khẩu trang thì không thể chịu được.
Tôi đi qua đò này thường thường xuyên đi qua đây thì đi qua nhà máy sắn này.
Đấy, những cái mùi hôi thối rất là khó chịu và rất là mệt mỏi.
Được biết, cụm công nghiệp Nam Quang, thị trấn Vĩnh Tuy, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Có 5 nhà máy đã đi vào hoạt động.
Trong đó có 3 nhà máy sử dụng nước phục vụ sản xuất và xả thải ra môi trường.
Bao gồm nhà máy sản xuất tinh bột sắn của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hùng Hà, Bắc Quang.
Nhà máy sản xuất giấy của công ty cổ phần sản xuất xuất nhập khẩu thương mại dịch vụ Phúc Hưng.
Và nhà máy sản xuất giấy của công ty cổ phần Hải Hà.
Trước đó, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Giang đã rất nhiều lần kiểm tra.
Xử phạt hành chính hàng trăm triệu đồng và yêu cầu các nhà máy này dừng hoạt động xả thải ra môi trường.
Tuy nhiên, các nhà máy này vẫn ngang nhiên xả nước thải xuống lòng sông Lô, gây bức xúc cho người dân. Toàn bộ cái khu vực tiếp nhận nguồn thải của cái khu vực cụm công nghiệp Nam Quang này thì không ảnh hưởng trực tiếp đến cái địa bàn của.
Tỉnh Hà Giang mà ảnh hưởng đến cái lưu vực của sông Lô, cụ thể đây là xã Bạch Sa và cái toàn bộ cái nguồn hạ du của sông Lô, phía sông Lô toàn bộ là thuộc huyện Hàm Yên, ảnh hưởng đến cái việc nguồn thủy sản tự nhiên cũng như là cái nguồn cái hệ thống lồng bè nuôi cá của bà con ven sông của các cái xã Bạch Sa, Minh Khương rồi các những xã vùng dưới này. Trước thực trạng trên, các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang và tỉnh Hà Giang.
Cần có những biện pháp để chấn chỉnh và xử lý nghiêm tình trạng các nhà máy đang trực tiếp xả nước thải ra sông Lô.
Để không làm ảnh hưởng đến môi trường, đời sống và việc phát triển kinh tế của người dân trong khu vực.
Nhất là người dân ở khu vực hạ lưu của nguồn thải.
Được lựa chọn là địa phương đăng cai tổ chức sự kiện thường niên lớn nhất của ngành du lịch Việt Nam.
Năm du lịch quốc gia 2017 với chủ đề Lào Cai Tây Bắc.
Tỉnh Lào Cai đã có nhiều hoạt động văn hóa thiết thực mang đậm đà bản sắc dân tộc.
Thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước tham dự.
Qua đó từng bước xây dựng tỉnh Lào Cai trở thành một trong những địa phương trọng điểm du lịch quốc gia.
góp phần đưa du lịch cho các nhà máy
Thành ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh.
Ngay từ những ngày đầu năm, tỉnh Lào Cai đã tổ chức nhiều hoạt động văn hóa đậm đà bản sắc.
Thông qua những lễ hội truyền thống của các dân tộc trên địa bàn.
Trong đó có nhiều nghi lễ lần đầu được tái hiện sau nhiều năm, thể hiện đa dạng.
Phong phú những phong tục tập quán của đồng bào địa phương.
Góp phần quảng bá nét văn hóa truyền thống tới du khách.
Qua cái lễ hội này, chúng tôi sẽ đưa đoàn văn nghệ xã Thanh Phú.
Đến để mà biểu diễn, để mà duy trì cái bản sắc dân tộc của dân tộc Tày.
Cũng như là để quảng bá các cái tiết mục múa xòe.
Tôi cũng rất là mong được các ngành các cấp cũng như là các quý khách gần xa.
Đến với lễ hội chúng tôi để chúng tôi cái thứ nhất là chơi vui.
Cái thứ hai nữa là để quảng bá các cái tiết mục múa xòe.
Mặc dù đây là lần thứ hai mình đến với Sapa.
Thì cái điều ấn tượng nhất đối với mình ở Sapa này là những con người thân thiện.
Rất là nhiệt tình.
Và đến với Sapa thì mình khám phá được rất là nhiều nét văn hóa dân tộc của Việt Nam.
Và tôi sẽ quay lại Sapa rất là nhiều lần nữa.
Bên cạnh việc tổ chức các hoạt động văn hóa, tỉnh Lào Cai cũng sắp xếp.
Quản lý các loại hình dịch vụ du lịch nhằm tạo sự thay đổi cơ bản về chất.
Tại các trung tâm du lịch, góp phần hình thành các điểm đến và sản phẩm du lịch đặc trưng.
Tập trung xây dựng các sản phẩm du lịch.
Có thế mạnh như du lịch nghỉ dưỡng, du lịch sinh thái, du lịch tâm linh, du lịch cộng đồng.
Đồng thời bổ sung các sản phẩm du lịch mới đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của du khách.
Chú trọng cải thiện môi trường du lịch, hạn chế và từng bước chấm dứt tình trạng ứng xử thiếu văn minh.
tại các trung tâm du lịch.
Thì cũng góp phần thu hút đầu tư và đẩy mạnh cái đầu tư cho du lịch Lào Cai. Cụ thể chúng ta đang thấy ở Sapa thì có rất nhiều những cái dự án đầu tư cho khu du lịch Sapa. Và đặc biệt là thông qua năm du lịch quốc gia thì cũng góp phần phát triển thêm cái sản phẩm du lịch cho Lào Cai. Hầu hết những cái sản phẩm du lịch của Lào Cai thì
cụ thể chúng ta đang thấy sapa
Với việc tổ chức và phối hợp tổ chức hơn 60 sự kiện lớn nhỏ từ trung ương đến địa phương.
Năm 2017, Lào Cai dự kiến sẽ đón khoảng 3,1 triệu du khách.
Trong đó, khách quốc tế là 760.000 lượt, mang về tổng doanh thu ước đạt 7.800 tỷ đồng.
Việc tổ chức năm du lịch quốc gia sẽ là thời cơ, vận hội mới cho du lịch Lào Cai phát triển trong thời gian tới.
Từng bước xây dựng tỉnh trở thành một trong những địa phương trọng điểm du lịch quốc gia.

Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
Tòa phúc thẩm Campuchia y án đối với thủ lĩnh đảng đối lập.
Mất trật tự trị an tại Brazil do cảnh sát đình công.
Tòa phúc thẩm Campuchia vừa quyết định giữ nguyên phán quyết đối với ông Sam Rainsy.
Chủ tịch Đảng Cứu nguy Dân tộc đối lập, liên quan đến tội danh xúc phạm danh dự Thủ tướng Samdech Hun Sen.
Theo tòa phúc thẩm Campuchia, ông Sam Rainsy sẽ phải chịu nguyên mức án phạt mà tòa sơ thẩm Phnom Penh đưa ra hồi tháng 11 năm ngoái.
Theo đó, ông Renzi sẽ phải nộp phạt 10 triệu ria, tương đương với 2.500 đô la Mỹ, bồi thường thiệt hại tinh thần 15 triệu ria.
Cho bên nguyên đơn là ông Som Suon, Bộ trưởng phụ trách hình ảnh của Thủ tướng Samdech Hun Sen.
vì đã có những phát ngôn công khai xúc phạm danh dự ông Hun Sen.
Theo quy định, luật sư đại diện của ông Sam Rainsy có thể kháng cáo lên tòa tối cao nếu không đồng ý với phán quyết trên.
Đến nay, ông Sam Rainsy hiện sống lưu vong ở nước ngoài từ tháng 11 năm 2000.
Đang phải đối mặt với ít nhất 7 vụ kiện với cáo buộc xúc phạm danh dự cá nhân và kích động xúi giục.
Liên quan đến cuộc bầu cử tại Pháp, kết quả các cuộc thăm dò mới nhất vừa công bố cho thấy.
Ứng cử viên thuộc phe ôn hòa Emmanuel Macron.
Nhiều khả năng sẽ giành chiến thắng chung cuộc trong cuộc bầu cử tổng thống Pháp diễn ra vào cuối tháng 4 và đầu tháng 5 tới.
Theo cuộc thăm dò do báo Les Echos và đài phát thanh Radio Classique thực hiện.
Trong vòng 1 của cuộc bầu cử diễn ra vào ngày 23 tháng 4, bà Marine Le Pen.
Ứng cử viên đảng cực hữu Mặt trận Quốc gia FN có thể dẫn trước ông Emmanuel Macron.
Với tỷ lệ phiếu ủng hộ là 25% so với 22.
người đang phải chịu sức ảnh hưởng
Rút lui khỏi cuộc bầu cử do bê bối làm giả lĩnh lương thật của vợ.
Chỉ nhận được 20% số phiếu ủng hộ.
Tuy nhiên, vào vòng 2 mang tính quyết định, dự kiến diễn ra vào ngày 7 tháng 5, kết quả sẽ ngược lại.
Ông Macron được dự báo sẽ giành chiến thắng áp đảo trước bà Le Pen với tỷ lệ ủng hộ là 66.
Trong các chiến dịch vận động tranh cử với tư cách ứng cử viên độc lập.
Ông Macron cam kết thực hiện một loạt cải cách kinh tế.
Bao gồm giảm thuế thu nhập, tăng mức lương tối thiểu, tăng các loại thuế tiêu dùng.
Mới đây, lực lượng cảnh sát tại 30 thành phố trên khắp Brazil đã tiến hành đình công đòi tăng lương.
Kéo theo đó là tình trạng mất trật tự trị an.
Các vụ cướp bóc và bạo loạn đường phố tại Brazil đã bùng phát kể từ cuối tuần qua.
Khi lực lượng cảnh sát tại 30 thành phố trên khắp cả nước tiến hành đình công đòi tăng lương.
Và cải thiện điều kiện làm việc.
Theo Liên minh Cảnh sát địa phương, số vụ giết người trong vòng gần một tuần qua đã tăng lên 90 vụ.
Cao gấp hơn 20 lần so với con số 4 vụ trong tháng 1 vừa qua.
Tình trạng vô luật pháp cũng đã khiến số vụ cướp bóc tăng vọt với 200 vụ.
Gây thiệt hại khoảng 29 triệu đô la Mỹ cho các doanh nghiệp.
Cuộc khủng hoảng trên phần nào phản ánh tình trạng ngân sách quốc gia yếu kém tại Brazil.
Nước vốn đang phải đối mặt với một cuộc suy thoái suốt 2 năm qua và đang chật vật lấy lại đà tăng trưởng.
Theo kết quả một cuộc khảo sát ở Hy Lạp vừa được công bố, khoảng 71,4% người dân Hy Lạp.
Muốn nước này ở lại khu vực sử dụng đồng tiền chung châu Âu Eurozone.
Và chỉ 22,4% lựa chọn quay trở lại với đồng drachma.
Cuộc khảo sát được tiến hành trong bối cảnh việc xem xét lần thứ hai về gói cứu trợ thứ ba cho Hy Lạp vẫn chưa ngã ngũ.
Kéo theo kịch bản rất có thể xảy ra, đó là việc Hy Lạp rời khỏi Liên minh châu Âu EU, hay còn gọi là Brexit.
Trong khi đó, theo kết quả khảo sát của công ty nghiên cứu RAS.
Có 47,6% số người được hỏi ủng hộ tiến hành bầu cử trước thời hạn nếu quá trình xem xét lần hai không sớm kết thúc.
Trong khi 25,7% đề nghị tiến hành trưng cầu ý dân.
Chỉ có 12,3% số ý kiến muốn Hy Lạp tiếp tục áp dụng các biện pháp thắt lưng buộc bụng.
Để sớm kết thúc quá trình xem xét lần hai về việc giải ngân gói cứu trợ thứ ba cho nước này.
Dù đã nhận được các gói cứu trợ quốc tế, Hy Lạp vẫn chưa thoát khỏi cuộc khủng hoảng nợ từ năm 2010.
Được cho là nguyên nhân chính khiến đa số người dân nước này ngày càng bất bình và mất niềm tin vào chính phủ.
Bộ sưu tập gồm 133 chiếc xe hơi và xe mô tô cổ đang được trưng bày tại bảo tàng Grand Palais ở thủ đô Paris của Pháp.
Nhà đấu giá Bonhams hy vọng sự xuất hiện của những chiếc xe nổi tiếng như chiếc Aston Martin sản xuất năm 1935.
Hay mẫu Mercedes-Benz sản xuất năm 1955 sẽ thu hút rất nhiều nhà sưu tập xe cổ thế giới.
Tại buổi đấu giá, một số chiếc xe cũng được hy vọng sẽ đạt mức giá kỷ lục như chiếc xe Aston Martin có thể đạt giá từ 1,6 tới 1,8 triệu euro.
Chiếc Bentley S1 có thể đạt mức giá từ 1 tới 1,5 triệu euro.
Trong khi những mẫu xe thuộc dòng Mercedes Benz có thể đạt từ mức giá 1,1 tới 1,3 tỷ euro.
Hầu hết những chiếc xe tại đây đều trong tình trạng hoàn hảo.
Buổi đấu giá sẽ được tổ chức vào chiều ngày hôm nay theo giờ địa phương. Những hình ảnh vừa.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé